Bầu cử Mỹ, Tổng thống Donald Trump thu hẹp cách biệt với ông Joe Biden.
Thưa quý vị, nhân kỷ niệm 75 năm ngày Cách mạng tháng 8, 19 tháng 8 năm 1945, 19 tháng 8 năm 2000.
Và Quốc khánh nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, mùng 2 tháng 9 năm 1945, mùng 2 tháng 9 năm 2000.
Sáng nay, đoàn đại biểu Ban chấp hành Trung ương Đảng, Chủ tịch nước, Quốc hội, Chính phủ.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã đặt hoa và vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Dự lễ viếng có Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh.
Nguyên Chủ tịch nước Trương Tấn Sang, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An.
Nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Sinh Hùng, Thường trực Ban Bí thư Trần Quốc Vượng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn.
Các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch Quốc hội, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Các đồng chí lão thành cách mạng và lãnh đạo các ban bộ ngành, đoàn thể trung ương cùng dự lễ viếng.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại".
Với lòng biết ơn vô hạn, đoàn đại biểu đã thành kính tưởng nhớ công lao to lớn của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Lãnh tụ vĩ đại, người thầy kính yêu của Đảng và dân tộc ta.
Người đã hy sinh cả cuộc đời cho sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước.
Xây dựng Tổ quốc Việt Nam độc lập, thống nhất.
Toàn Đảng, toàn quân, toàn dân Việt Nam quyết kiên trì con đường Chủ tịch Hồ Chí Minh đã chọn.
Ra sức vận dụng sáng tạo tư tưởng của người để đưa sự nghiệp cách mạng mà người đã để lại.
Vươn tới những tầm cao mới, sánh vai cùng các cường quốc Nam Châu.
Tiếp đó, đoàn đại biểu Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Chủ tịch nước, Quốc hội, Chính phủ.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã đến đặt vòng hoa và tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ đường Bắc Sơn, Hà Nội.
Đoàn đại biểu đã nghiêng mình tưởng nhớ các anh hùng liệt sĩ, những người con ưu tú của dân tộc.
Đã không tiếc máu xương, dũng cảm chiến đấu, hy sinh vì sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc.
Vì nền độc lập tự do của Tổ quốc, vì hạnh phúc của nhân dân.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn các anh hùng liệt sĩ".
Thưa quý vị, ngày 2 tháng 9 năm 1945, tại quảng trường Ba Đình.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã đọc bản tuyên ngôn độc lập khai sinh ra nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Lịch sử dân tộc Việt Nam bước sang trang mới, mở ra kỷ nguyên độc lập tự do.
Với những người đã từng có mặt tại Hà Nội 75 năm trước.
Những ngày đầu được làm người dân tự do của một nước độc lập là một ký ức không thể nào quên.
Đồng chí Nguyễn Tiến Hà, Phó trưởng ban thường trực Ban liên lạc.
Đoàn Thanh niên Cứu Quốc Thành Hoàng Diệu năm nay đã bước sang tuổi 93.
Nhưng đứng trước quảng trường Ba Đình những ngày mùa thu lịch sử này.
Để kể cho thế hệ trẻ nghe không khí của buổi tuyên ngôn độc lập năm ấy.
Với ông, mọi chuyện như mới diễn ra ngày hôm qua.
Lúc bây giờ thì ông cũng là một cái thành viên của cái tổ chức để tham gia vào đây.
Là dẫn một cái đoàn nhân dân của.
Quảng Nam, Ubnd thành phố vừa có thông báo kết thúc phong tỏa khu vực có nguy cơ lây nhiễm COVID-19.
Trên địa bàn phường An Mỹ từ giờ ngày 1 tháng 9.
Đây là nơi cư trú của bệnh nhân 964 sau 14 ngày bị phong tỏa.
Các tổ 456 khối phố Mỹ Đông, phường An Mỹ được dỡ bỏ phong tỏa từ giờ ngày 1 tháng 9.
Ủy ban nhân dân thành phố Tam Kỳ giao Ủy ban nhân dân phường An Mỹ chỉ đạo tổ giám sát.
Và tuyên truyền phòng chống covid mười chín tại cộng đồng của địa phương chịu trách nhiệm theo dõi.
Giám sát tình hình sức khỏe của nhân dân và báo cáo cho các cơ quan chức năng khi có trường hợp.
Sốt, ho, đau họng, đau ngực, khó thở, ốm mệt. Đồng thời thực hiện nghiêm quyết định số 2220.
Của Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam và các văn bản chỉ đạo của cấp trên.
Về thực hiện các biện pháp phòng chống covid mười chín cấp bách trong tình hình hiện nay.
Sáng ngày 1 tháng 9 tại Bệnh viện Đa khoa Trung ương Quảng Nam.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Quảng Nam cũng đã tổ chức công bố khỏi bệnh.
Và ra viện cho 7 bệnh nhân COVID-19 sau từ 3 đến 4 lần xét nghiệm có kết quả âm tính liên tiếp với SARS-CoV-2.
Xin được chuyển sang thông tin đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, từ ngày 1 tháng 9 thì thành phố Hải Phòng cho phép hoạt động trở lại các cơ sở kinh doanh.
Như là trò chơi điện tử, internet, sông hơi, massage hay tẩm quất.
Tuy nhiên, các cơ sở kinh doanh không thiết yếu như là vũ trường, karaoke, quán bar thì vẫn tiếp tục dừng hoạt động.
Thành phố Hải Phòng tiếp tục áp dụng các biện.
Pháp cơ bản phòng chống dịch trong trạng thái bình thường mới.
Thành phố vẫn tiếp tục yêu cầu người dân phải đeo khẩu trang khi ra khỏi nhà.
Tại các nơi công cộng và trên các phương tiện giao thông công cộng.
Thường xuyên rửa tay bằng xà phòng hoặc dung dịch sát khuẩn.
Hạn chế tụ tập đông người ngoài phạm vi công sở, trường học, giữ khoảng cách an toàn khi tiếp xúc.
Đồng thời chuyển đổi mô hình hoạt động của hơn 2.400 tổ kiểm soát phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Ở thôn, tổ dân phố sang hoạt động theo mô hình tự quản tự nguyện.
Thành phố cũng yêu cầu các sở ngành địa phương xác định chống dịch trong thời gian dài.
Không lơ là chủ quan, mất cảnh giác, ứng xử phù hợp trong điều kiện có dịch bệnh.
Thưa quý vị, để chuẩn bị sẵn sàng cho năm học mới 2020-2021.
Trong tình hình dịch COVID-19 vẫn diễn biến phức tạp.
Ngành giáo dục các địa phương trên toàn quốc đã tăng cường các biện pháp phòng chống.
Chuẩn bị đầy đủ các điều kiện tốt nhất và sẵn sàng chào đón năm học mới.
Ngành giáo dục tỉnh Đắk Lắk đã chỉ đạo các đơn vị trực thuộc triển khai kế hoạch.
Phương án để chuẩn bị cho ngày khai giảng vào ngày 5 tháng 9 tới.
Bên cạnh đó phối hợp với ngành y tế tăng cường phòng chống dịch covid mười chín và bệnh bạch hầu.
Sẵn sàng chào đón năm học mới.
Tại huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái, song song với công tác đầu tư cơ sở vật chất.
Mở rộng quy mô mạng lưới trường lớp học.
Ngành giáo dục cũng đặc biệt quan tâm tới công tác phòng chống dịch bệnh.
Các đơn vị trường đang tích cực vệ sinh, tiêu độc khử trùng, tôn tạo cảnh quan môi trường sư phạm.
Để các em học sinh bước vào năm học mới với khí thế vui tươi, phấn khởi và an toàn.
Tại huyện Mường Tè, tỉnh Lai Châu, mặc dù nguồn lực đầu tư cho giáo dục còn hạn hẹp.
Nhưng vượt lên những khó khăn về cơ sở vật chất.
Ngành giáo dục Mường Tè đang nỗ lực huy động học sinh sửa sang lớp học.
Bảo đảm các điều kiện để ngày tựu trường của con em các dân tộc diễn ra theo đúng kế hoạch.
Trong phần tin tiếp theo, bắt tạm giam nhóm cán bộ cấu kết làm sổ đỏ trái luật tại Phú Yên.
Gần 60.000 doanh nghiệp ngừng kinh doanh.
Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra PC03 Công an tỉnh Phú Yên vừa bắt tạm giam 3 đối tượng.
Đồng khởi tố và cho tại ngoại một đối tượng về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Ba đối tượng bị khởi tố và bắt tạm giam 4 tháng bao gồm Phạm Hoàng Huynh sinh năm 1990.
Trưởng phòng đo đạc bản đồ và viễn thám thuộc Tri cục Quản lý đất đai, Sở Tài nguyên và Môi trường Phú Yên.
Nguyễn Biểu sinh năm nguyên là Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Hòa Hiệp Trung, thị xã Đồng Hòa và Trần Hải Âu.
Cán bộ địa chính phường Hòa Hiệp Trung, Phạm Trường Kỳ, nguyên trưởng khu phố Phú Thọ 2, phường Hòa Hiệp Trung.
Bị khởi tố và cho tại ngoại. Theo cơ quan cảnh sát điều tra thì bốn.
Tượng này đã cấu kết và thống nhất hợp thức hồ sơ cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất trái quy định pháp luật.
Hình thức là hợp thức hóa đất của nhà nước thành đất cá nhân để được cơ quan chức năng cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất ở đô thị.
Do chính mình hoặc là người khác đứng tên với tổng diện tích là hơn 13 m hai.
Thưa quý vị, Thanh tra thành phố Hà Nội vừa có thông báo kết luận thanh tra trách nhiệm của tổ chức cá nhân.
Trong việc để xảy ra tình trạng xây dựng trái phép và quá trình cưỡng chế tháo dỡ công viên nước Thanh Hà, quận Hà Đông.
Theo kết luận thanh tra, chủ đầu tư xây dựng công viên nước Thanh Hà là công ty cổ phần phát triển địa ốc Cienco 5.
Không có giấy phép xây dựng, công viên được xây dựng trên đất quy hoạch là đất công cộng và đất cây xanh.
và dành cho hoạt động thể dục thể thao của thành phố.
Khu nhà ở vi phạm luật xây dựng 2014, luật đất đai 2014.
Sau khi cơ quan nhà nước lập biên bản vi phạm hành chính.
Về hành vi xây dựng công trình không có giấy phép xây dựng và yêu cầu dừng mọi hoạt động thi công công trình vi phạm.
Chủ đầu tư vẫn thi công hoàn thiện công viên.
Khi Ủy ban nhân dân quận Hà Đông ra quyết định cưỡng chế lần thứ hai.
Yêu cầu chủ đầu tư tháo dỡ toàn bộ công trình trong vòng 15 ngày, nhưng chủ đầu tư không chấp hành tháo dỡ.
Thanh tra thành phố kết luận trách nhiệm trong việc để xảy ra vi phạm nêu trên thuộc về chủ tịch.
Phó Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Phát triển Địa ốc Cienco 5.
Kết luận thanh tra cũng chỉ rõ trách nhiệm buông lỏng quản lý của các cán bộ.
Các cấp quản lý có liên quan dẫn đến những sai phạm của dự án này ở quận Hà Đông.
Thưa quý vị, theo cam kết, tháng 10 tới đây thì tỉnh Đồng Nai sẽ bàn giao 1.800 ha đất để xây dựng giai đoạn 1.
Dự án cảng hàng không quốc tế Long Thành.
Để đạt được mục tiêu này thì song song với dồn lực để giải phóng mặt bằng của các hộ dân.
Những ngày này, các ngành chức năng tại tỉnh Đồng Nai đang tập trung cắt gần 1.000 hecta cao su trong vùng dự án.
Để xây dựng cảng hàng không quốc tế Long Thành, nhà nước phải thu hồi 5.000 hectare đất.
Trong đó có 1.700 hectare đất trồng cao su của Tổng công ty Cao su Đồng Nai.
Đến nay, Đồng Nai đã phê duyệt phương án bồi thường, chuyển toàn bộ 1.200 tỷ đồng tiền đền bù đối với diện tích cao su.
Dự kiến khoảng 3 tháng nữa, Tổng công ty Cao su Đồng Nai sẽ hoàn thành cưa cắt.
Thanh lý 1.100 hectare cao su để phục vụ giai đoạn 1, dự án cảng hàng không quốc tế Long Thành.
Đối với diện tích còn lại, cuối năm 2020.
Doanh nghiệp sẽ thanh lý xong và bàn giao toàn bộ mặt bằng.
Theo số liệu từ Tổng cục Thống kê, 8 tháng đầu năm.
Số doanh nghiệp tạm ngừng kinh doanh trên cả nước tăng 70,8% so với cùng kỳ năm trước.
Số doanh nghiệp ngừng hoạt động chờ làm thủ tục giải thể là 24.
Doanh nghiệp hoàn tất thủ tục giải thể là 10.400.
Doanh nghiệp hoàn tất thủ tục giải thể tập trung chủ yếu ở các lĩnh vực bán buôn, bán lẻ.
Sửa chữa ô tô, xe máy, công nghiệp chế biến, chế tạo.
Kinh doanh bất động sản, dịch vụ lưu trú và ăn uống.
Lũy kế 8 tháng thì có 68.900 doanh nghiệp rút lui khỏi thị trường.
Trong đó phần lớn có quy mô nhỏ và ngành nghề kinh doanh chịu ảnh hưởng nặng nề từ đại dịch Covid-19. Thưa quý vị,
Thành phố Hồ Chí Minh thì hiện có gần 14.000 doanh nghiệp bị ảnh hưởng bởi đại dịch Covid-19.
Có nguy cơ sa thải hàng ngàn lao động.
Để giúp người lao động không bị sa thải, mất việc làm hàng loạt.
Thì thành phố Hồ Chí Minh đang tìm mọi cách để hỗ trợ doanh nghiệp không phá sản hay là ngừng hoạt động.
Chỉ tính trong 6 tháng đầu năm, tp hcm có hơn 327.000 lao động bị mất việc.
Và dự kiến 6 tháng cuối năm có khoảng 180.000 lao động của 5.000 doanh nghiệp bị ngừng việc.
Trong đó các doanh nghiệp dịch vụ, lưu trú, vận tải, du lịch, da dày, dệt may, sản xuất trang phục.
Chế biến lương thực thực phẩm, chế biến gỗ chịu ảnh hưởng nặng nhất và phải sa thải hàng ngàn lao động.
Để tiếp tục hỗ trợ doanh nghiệp không phá sản, người lao động không bị mất việc.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm đã tập trung.
Hỗ trợ vốn vay cho doanh nghiệp, giảm và gia hạn thời gian đóng bảo hiểm xã hội.
Giảm tiền thuê đất, thuế, kiến nghị chính phủ hỗ trợ cho doanh nghiệp được nhận hỗ trợ.
Từ gói 62.000 tỷ đồng không phải chứng minh tài chính.
Mà chỉ cần báo cáo doanh thu giảm 20 ba mươi trong quý 1 năm 2020 so với quý 4 năm 2019.
Riêng với người lao động, chỉ cần đóng bảo hiểm xã hội đến hết ngày 23 tháng 3.
Là đủ điều kiện nhận hỗ trợ mất việc mà không phải buộc đóng đến ngày 31 tháng 3.
Ubnd tp Hcm vừa giao Sở.
Kế hoạch Đầu tư phối hợp với Sở Du lịch nghiên cứu các đề xuất.
Kiến nghị về hỗ trợ các doanh nghiệp du lịch bị ảnh hưởng bởi đại dịch COVID-19 trong giai đoạn hiện nay.
Với kịch bản dịch bệnh kéo dài đến hết năm nay, thành phố Hồ Chí Minh sẽ nghiên cứu.
Triển khai tăng cường đào tạo bồi dưỡng nguồn nhân lực cho ngành du lịch.
Để sẵn sàng tái khởi động khi mà dịch được khống chế.
Đối với kịch bản dịch được khống chế trong tháng 9, Sở Du lịch đã đề xuất tạo điều kiện.
Cho doanh nghiệp du lịch tiếp cận với những gói hỗ trợ của chính phủ.
Cho doanh nghiệp chậm nộp thuế thu nhập cá nhân hay là thuế giá trị gia tăng năm nay.
Trong khoảng thời gian là từ 6 đến 12 tháng, có nghĩa là giảm 50% thuế thu nhập doanh nghiệp năm 2020.
Thưa quý vị, chỉ số giá tiêu dùng CPI tháng 8 năm 2020 của thành phố Hồ Chí Minh.
Tăng 2,43% so với cùng kỳ năm trước và tăng 0,06% so với tháng 7.
Chủ yếu là các nhóm hàng ăn, dịch vụ ăn uống.
May mặc hoặc là giáo dục.
Trong tháng 8 năm 2020, có 8 trên 11 nhóm ngành hàng tăng so với tháng trước.
Trong đó có nhóm giáo dục tăng nhiều nhất với 8 mươi 3% do giá các mặt hàng sách vở.
Đồ dùng học tập tăng do nhu cầu mua sắm để chuẩn bị cho năm học mới.
Nhóm hàng ăn và dịch vụ ăn uống tăng một.
Nhóm may mặc, mũ nón, giày dép tăng 0,05.
Nhóm thiết bị và đồ dùng gia đình tăng hai.
Nhóm thuốc và dịch vụ y tế tăng 0,05.
Nhóm giao thông tăng 0,11.
Nhóm hàng hóa, dịch vụ khác tăng ba mươi chín.
Các nhóm hàng hóa và dịch vụ còn lại có chỉ số giá giảm gồm các nhóm văn hóa.
Giải trí và du lịch giảm 0,09.
Do nhu cầu du lịch của người dân giảm mạnh khi dịch Covid-19 bùng phát trở lại.
Nhóm nhà ở và vật liệu xây dựng giảm ba mươi.
Giá điện sinh hoạt giảm 1,7.
Giá nước sinh hoạt giảm một mười.
Giá nhà ở thuê giảm.
Nhóm bưu chính viễn thông giảm.

Liên minh Hợp tác xã tỉnh Long An cho biết là toàn tỉnh hiện có gần 200 hợp tác xã.
Thuộc lĩnh vực nông nghiệp.
Và trong số này thì chỉ có khoảng 15% hợp tác xã cung cấp dịch vụ tiêu thụ sản phẩm.
Chiếm 3 mười năm sản lượng nông sản tiêu thụ qua hợp đồng.
Long An hiện có gần 200 hợp tác xã thuộc lĩnh vực nông nghiệp.
Và trong số này chỉ có khoảng 3 mười năm hợp tác xã cung cấp dịch vụ tiêu thụ sản phẩm.
Hơn 80% hợp tác xã chưa có các hoạt động liên kết tiêu thụ nông sản.
Đây là một trong các nguyên nhân làm đầu ra các mặt hàng nông sản trên địa bàn tỉnh.
Qua hợp đồng còn rất thấp, chỉ từ 3 đến 15% tổng sản lượng sản xuất.
Hầu hết hợp tác xã mới chỉ làm được khâu tổ chức sản xuất.
Còn khâu tiêu thụ sản phẩm thì còn nhiều hạn chế.
Bên cạnh đó, tại một số địa phương, tình trạng nhiều hộ nông dân.
Thành viên hợp tác xã phá vỡ hợp đồng khi giá cả thị trường tăng.
Vấn đề này đã gây khó khăn cho các hợp tác xã trong việc kêu gọi.
Và duy trì hợp đồng tiêu thụ nông sản với các doanh nghiệp.
Do tác động của đại dịch Covid-19, thời gian qua.
Chuỗi cung ứng thị trường xuất nhập khẩu nông thủy sản của Việt Nam đã bị gián đoạn.
Trong bối cảnh đó thì việc giải quyết các nút thắt còn tồn tại.
Chuẩn bị các kịch bản, phương án xử lý nhằm bảo đảm đầu ra cho nông sản là một yêu cầu cấp thiết.
Giá trị gia tăng thấp, tính thời vụ cao khiến ngành nông sản dễ bị tổn thương.
Khi thị trường biến động.
Cùng với đó, liên kết giữa các khâu trong ngành thiếu bền vững, cơ sở hạ tầng.
Phân phối và hoạt động thương mại nông nghiệp còn nhiều hạn chế.
Những nút thắt còn tồn tại cùng tác động của dịch Covid-19 khiến kim ngạch xuất khẩu hàng nông sản giảm mạnh.
7 tháng đầu năm 2020, kim ngạch xuất khẩu nông lâm thủy sản ước đạt 22,3 tỷ usd.
Giảm 2,8% so với cùng kỳ.
Trong đó một số nhóm như chăn nuôi giảm đến 24,9%, chỉ đạt 213 triệu đô la Mỹ, nông sản giảm 4%, thủy sản cũng giảm đến 6,4%. Chưa có cái sự gọi là đồng bộ, chưa có cái sự gọi là chuyên sâu dẫn.
nông sản giảm bốn thủy sản cũng giảm đến sáu bốn
Theo các chuyên gia, trong bối cảnh đại dịch khiến hoạt động xuất khẩu nông sản bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Cần tăng cường tổ chức các hoạt động giao thương trực tuyến, đồng thời đẩy mạnh phát triển thị trường nội địa.
Việc chọn đúng phân khúc thị trường sẽ là yếu tố tiên quyết để trụ vững qua giai đoạn dịch bệnh.
Công tác xúc tiến thương mại, công tác mở cửa thị trường.
Trong bối cảnh ứng phó với đại dịch Covid 19 thì vô cùng được chú trọng.
Và chúng ta đổi mới cái phương thức kết nối giữa các cái doanh nghiệp.
Các bộ ban ngành và các cơ quan thương mại bằng hình thức trực tuyến.
Và làm sâu sắc hơn cũng như làm phong phú hơn những cái nội dung.
Mà chúng ta cùng với cái nỗ lực của chính phủ.
Cùng với nỗ lực của các bộ ban ngành, các địa phương để chúng ta làm sao đảm bảo tốt.
Cái nhiệm vụ kép đó là phòng chống đại dịch Covid 19.
Nhưng vẫn đạt được cái yêu cầu về mặt tăng trưởng xuất khẩu nông sản của Việt Nam.
Nhà nước sẽ hoạch định chính sách, đường lối và hỗ trợ tất cả những gì doanh nghiệp cần.
Bảo hộ cho đến tài chính, vân vân.
Cho đến nhà nông thì tập trung cái việc chuyên môn và cuối cùng là.
Cái mắt xích cực kỳ quan trọng đó chính là.
Các doanh nghiệp để có thể đưa cái sản phẩm đó đến đúng tay người tiêu dùng.
Đến đúng phân khúc thị trường và có thể tăng được cái giá trị.
Để mà tạo những lợi nhuận cao cho bà con nông dân được hưởng.
Để tránh những cái tình trạng mà bị ép về giá hay là vân vân.
Tiếp cận thị trường nội địa 90 triệu dân đang được nhiều doanh nghiệp nông nghiệp đẩy mạnh.
Trong bối cảnh dịch bệnh vẫn còn diễn biến khó lường trên thế giới.
Ngoài ra, tăng xuất khẩu chính ngạch, hạn chế tiểu ngạch, trước hết.
Xóa bỏ các hoạt động tạm nhập tái xuất qua cửa khẩu phụ, lối mở.
Đang chứng minh là một trong những cơ hội để thay đổi hướng đến xuất khẩu chính ngạch bền vững.
Thưa quý vị, chào mừng kỷ niệm 75 năm Cách mạng tháng 8.
Và Quốc khánh mùng 2 tháng 9 và sáng ngày hôm nay tại Hà Nội.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã tổ chức trưng bày triển lãm ảnh.
Đất nước con người ASEAN.
Triển lãm giới thiệu 200 bức ảnh được chọn lọc từ hơn 10.000 ảnh.
Của 1.248 tác giả đến từ 10 nước ASEAN. Đây là bộ ảnh quý.
Chứa đựng những hình ảnh đẹp, đặc sắc về đất nước và con người của 10 nước ASEAN.
Triển lãm ảnh Đất nước con người ASEAN là hoạt động có ý nghĩa.
Giới thiệu hình ảnh tiêu biểu đặc sắc về đất nước, con người của 10 nước ASEAN.
Trong đó có Việt Nam, đồng thời thể hiện sự giao lưu trong khu vực và quốc tế.
Góp phần làm phong phú cho các hoạt động trong nhiệm kỳ Việt Nam.
Giữ vai trò chủ tịch khối ASEAN.
Trong phần tin tiếp theo, cảnh báo các nước mở cửa thiếu kiểm soát dẫn đến thảm họa.
Bầu cử Mỹ, Tổng thống Donald Trump thu hẹp cách biệt với ông Joe Biden.
Tính đến sáng ngày hôm nay, thế giới đã ghi nhận hơn 25,6 triệu ca mắc COVID-19.
Trong đó có hơn 854.000 ca tử vong. Ấn Độ ghi nhận số ca mắc mới cao gấp đôi với Hoa Kỳ.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh, thì WHO vừa đưa ra lời kêu gọi các nước.
Cần phải duy trì biện pháp hạn chế và đồng thời cho rằng việc mở cửa.
Một cách thiếu kiểm soát là con đường ngắn nhất dẫn tới thảm họa.
Tổng Giám đốc Tổ chức Y tế Thế giới WHO cho biết đại đa số người dân đã mệt mỏi.
Trước các biện pháp hạn chế và muốn quay trở lại trạng thái bình thường sau 8 tháng bùng phát dịch COVID-19.
Chúng tôi muốn thấy trẻ em được trở lại trường học và người dân trở lại nơi làm việc.
Chúng tôi muốn thực hiện điều này một cách an toàn. Không một quốc gia nào nên giả bộ như đại dịch đã kết thúc.
Thực tế là virus lây lan vô cùng dễ dàng, mở cửa mà thiếu kiểm soát là một cách làm dẫn tới thảm họa.
Mỗi quốc gia đều có quyền cấp phép cho lưu hành các loại thuốc mà không cần trải qua các giai đoạn thử nghiệm đầy đủ.
Tuy nhiên, WHO cho rằng việc cấp phép khẩn cấp đối với các loại vaccine phòng bệnh COVID-19 cần nghiêm túc và cân nhắc.

Cuộc khảo sát mới công bố hôm qua cho thấy, đương kim Tổng thống Mỹ Donald Trump đang thu hẹp cách biệt với đối thủ là ông Joe Biden khi cựu phó tổng thống chỉ dẫn trước tổng thống đương nhiệm 2 điểm.
Đáng chú ý là sự ủng hộ dành cho Tổng thống Mỹ trong số các cử tri da màu gốc Phi đã tăng.
có hai mươi bốn trong số cử tri da màu tham gia cuộc khảo sát diễn ra từ ngày hai mươi hai đến ngày hai mươi bốn tháng năm
Số cử tri da màu tham gia cuộc khảo sát diễn ra từ ngày 22 đến ngày 25 tháng 8, bao gồm cả 2 ngày đầu tiên của Đại hội Toàn quốc Đảng Cộng Hòa, bày tỏ ủng hộ cách điều hành đất nước của Tổng thống Donald Trump.
Kết quả này tăng 9% so với cuộc khảo sát trước được thực hiện từ ngày 8 đến ngày 11 tháng 8, thời điểm Tổng thống Trump chỉ nhận được 15% sự ủng hộ.
Bên cạnh đó, tỷ lệ tán thành với cách điều hành đất nước của Tổng thống Trump cũng tăng thêm 4 điểm, đạt tới 49% trong cuộc khảo sát trong tháng 8.
Tuy nhiên, Tổng thống Mỹ vẫn nhận được tỷ lệ ủng hộ thấp từ các nhóm cử tri sinh sống tại khu vực ngoại ô và cử tri thành thị, trong khi tại khu vực nông thôn, tỷ lệ ủng hộ ông vẫn duy trì ổn định ở mức 53.
Căng thẳng biên giới giữa Ấn Độ và Trung Quốc vẫn tiếp diễn. Bộ Quốc phòng Ấn Độ thông báo là các binh sĩ Trung Quốc đã tiến hành các hoạt động quân sự hồi cuối tuần nhằm thay đổi hiện trạng ở khu vực biên giới.
Người phát ngôn Quân Giải phóng Nhân dân Trung Quốc thông báo.
Nước này đã đề nghị Ấn Độ rút các binh sĩ mà Bắc Kinh cho là đã vượt qua biên giới chung giữa hai quốc gia một cách trái phép.
Theo quan chức này, Trung Quốc sẵn sàng thực hiện các biện pháp đáp trả cần thiết.
Trong khi đó, truyền thông Ấn Độ cho biết Thủ tướng Narendra Modi đã có hàng loạt cuộc họp trong ngày 31 tháng 8 để tìm hiểu tình hình và thảo luận về các kịch bản có thể xảy ra.
Khu vực biên giới giữa Ấn Độ và Trung Quốc căng thẳng sau một loạt cuộc đụng độ vào đầu tháng 6 vừa qua giữa binh sĩ hai bên ở vùng lãnh thổ Kashmir.
Trung Quốc đã triển khai một lực lượng binh sĩ đáng kể đến khu vực biên giới.
Đáp lại, Ấn Độ cũng điều thêm 5.000 binh sĩ đến Kashmir để tăng viện trợ cho lực lượng đang trấn giữ vùng đất dọc biên giới.
Ngân hàng Thế giới World Bank ước tính thiệt hại và tổn thất kinh tế do vụ nổ kinh hoàng tại Liban vào đầu tháng này lên tới 8,1 tỷ đô la Mỹ.
Và quốc gia này sẽ cần tới hàng trăm triệu đô la Mỹ tiền viện trợ để có thể phục hồi.
Theo số liệu đánh giá nhanh về thiệt hại và nhu cầu.
Sau vụ nổ tại Liban do World Bank thực hiện và công bố ngày 31 tháng 8.
Thiệt hại về vật chất của Liban ở vào khoảng 3,8 tỷ đô la đến 4,6 tỷ đô la.
Trong khi những tổn thất về kinh tế ước tính từ 2,9 tỷ đô la đến 3,5 tỷ đô la.
Hiện Liban cần khoản viện trợ tài chính từ 650 triệu đô la đến 760 triệu đô la để nhanh chóng khắc phục hậu quả.
World Bank đánh giá các lĩnh vực chịu thiệt hại nặng nhất là nhà ở, giao thông và di sản văn hóa.
Ưu tiên chi tiêu của chính phủ.
Cũng sẽ tập trung vào những lĩnh vực này.
Ở cấp kinh tế vĩ mô, World Bank nhận định ảnh hưởng của vụ nổ có thể cảm nhận được qua những tổn thất về kinh tế.
Dẫn đến tăng chi phí giao dịch ngoại thương và giảm doanh thu.
World Bank dự báo tổng sản phẩm quốc nội GDP của Liban sẽ giảm thêm 0,4% trong năm nay và thêm 0,6% trong năm sau.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Thời sự trưa nay của Truyền hình Nhân dân.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.